Tên gọi Điệp Sơn thuộc huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã được nhắc tới như một điểm du lịch đầy sức cuốn hút.
Những con đường cát mịn màng nổi lên từ lòng biển, những bãi tắm nguyên sơ còn thưa dấu chân người.
Và nhiều người đã đến với Điệp Sơn, thế nhưng ít có người biết được rằng cách nơi ấy không xa có một thôn nhỏ dưới chân núi Hòn Bịp, thiếu điện, thiếu nước, thiếu trường, thiếu trạm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Điệp Sơn có 84 hộ dân với trên 300 nhân khẩu.
Người dân Điệp Sơn hiền lành, hiếu khách, chăm chỉ làm ăn. Sống trên cát, chết vùi trong cát.
Thôn đảo Điệp Sơn chỉ cách thị trấn Vạn Dã có ngần ấy bước chân mà sao nghe xa xôi quá, cách biệt quá.
Cách biệt không chỉ có không gian địa lý mà cách biệt cả mức sống vật chất và tinh thần của người dân.
Người dân Điệp Sơn sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt, nuôi trồng thủy sản, nhưng bằng những chiếc ghe bé nhỏ và bằng cách thức đánh bắt như thế này.
Đến những năm 1995, 1996 của thế kỷ trước, người dân từ đất liền ồ ạt kéo ra đây khai thác san hô về làm hàng thủ công mỹ nghệ, nung vôi.
Vùng rạn san hô quanh đảo Điệp Sơn bị tàn phá nặng nề.
Các loài hải sản không còn nơi trú ngụ.
Khai thác hải sản khó khăn, đời sống người dân Điệp Sơn thêm phần túng quẫn.
Hiệp Sơn là nó nay là nói chung là cũng còn là cái điểm thì cũng còn khó khăn, chứ cũng chưa có cái gì mà nó ổn định được.
Điệp Sơn chưa có điện lưới quốc gia, hiện dùng điện máy nổ thắp sáng từ 6 đến 9 giờ tối.
Người dân Điệp Sơn đã quen cách ngủ không có quạt.
Có giếng nhưng nước ở Điệp Sơn nhiễm mặn, người dân dùng những chiếc lu to như thế này chứa nước mưa dùng dần, mà chỉ ưu tiên số 1 cho ăn uống.
Thôn đảo Điệp Sơn chỉ có 2 phòng học, dùng cho cả từ lớp 1 tới lớp 5, với 2 giáo viên từ đất liền ra đứng lớp.
Lớp nhiều nhất có 9 học sinh, lớp ít chỉ có 2 em.
Muốn học cấp 2, các em phải vào đất liền.
Tuổi thơ của trẻ nhỏ Điệp Sơn gắn liền với biển, không còn trò chơi nào khác.
Nhiều em chưa hề biết đất liền là gì.
Đảo không có trạm xá, không có một y sĩ, y tá nào.
Bệnh nặng phải đi đò về đất liền, nhiều khi không kịp, đành đau xót quay về.
Trong tương lai thì huyện sẽ đang kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư các nhà nghỉ, nhà ăn.
Và cũng động viên bà con nhân dân ở đó cũng thu khách về nghỉ ngơi ở nhà mình.
Người dân Điệp Sơn đang ngóng đợi sự đầu tư, sự hỗ trợ của nhà nước để cuộc sống đỡ khổ hơn, đỡ cách biệt hơn so với đất liền.
Khó khăn quá.
Thiếu thốn quá.
Mà bao nhiêu điều mơ ước hãy cứ đang còn ở phía trước.